Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, kể từ chiều nay ngày 21 tháng 7.
mười điểm tiêm chủng thí điểm của chiến dịch tiêm chủng vaccine covid mười chín
Tại thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu tổ chức cho người dân đến tiêm.
kính thưa quý vị hôm nay là ngày đầu tiên của đợt tiêm chủng thứ năm vaccine covid mười chín
Tại thành phố Hồ Chí Minh. Tôi đang đứng trước Viện Y Dược học Dân tộc.
Nơi đây sẽ có một bàn tiêm với 40 lượt tiêm để đảm bảo giãn cách.
Là người đầu tiên được tiêm chủng trong đợt tiêm lần thứ năm, em Nguyễn Vũ Quỳnh Anh.
Ở Phú Nhuận đã được gia đình đăng ký tiêm chủng từ tuần trước và được nhắn tin hẹn.
Lịch tiêm chủng theo ngày, giờ để đảm bảo giãn cách. Trước khi tiêm, Quỳnh Anh.
Được nhân viên y tế kiểm tra sức khỏe, tư vấn, giải thích có thể phản ứng từ vaccine.
Sau khi tiêm vaccine tôi thấy rất là an tâm, tại vì bây giờ số ca bệnh đang tăng rất là nhanh.
Và mình không biết khi nào mà mình có dính nguy cơ mắc bệnh.
Nên là cái việc được tiêm này làm tôi cảm thấy rất là an tâm cho sức khỏe của bản thân và gia đình.
Tôi thấy lần này là.
Các phường đã bố trí rất là hợp lý cho giãn cách 2 mét một người và cái số lượng người đi tiêm.
Ít như vậy thì sẽ giảm cái nguy cơ lây chéo hơn so với lần trước.
Trong đợt này, đối tượng tiêm chủng là người cao tuổi, người có bệnh nền, người thuộc diện hành.
Người thuộc hộ nghèo, cận nghèo, người yếu thế, người làm việc trong cơ sở y tế.
Ngành y tế, người tham gia phòng chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiêm cả ba loại vaccine AstraZeneca, Moderna và Pfizer trong đợt năm.
Đối với người lớn tuổi và có bệnh nền, để đảm bảo an toàn tiêm chủng sẽ được tiêm trong bệnh viện nhằm tránh tối đa các rủi ro có thể xảy ra. Đối với cả cái công tác cấp cứu thì thứ nhất là mỗi bàn tiêm luôn luôn phải có một hộp chống sốc và adrenaline đã được rút sẵn, mặc dù là có thể không xài.
Nhưng chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng. Ngoài ra chúng tôi đã đưa các cái bình oxy cũng như là hệ thống cấp cứu để sẵn ở trong các cái phòng để nếu cần thì chúng tôi cấp cứu. Khi cần thì huy động ở bệnh viện sang và ngoài ra thì quận.
Để khi cần thì kêu thì người ta sẽ đến hỗ trợ và chuyển bệnh nhân đi.
Thế cho nên tôi cho rằng là cái đợt tiêm chủng này đã được chuẩn bị kỹ lưỡng và chu đáo hơn rất là nhiều so với cả những cái đợt tiêm trước.
Ngoài này là tiêm cộng đồng.
Còn trong bệnh viện thì chúng tôi mới tiêm cho các đối tượng trên 65.
Bởi vì trong bệnh viện thì nó sẽ có cái hệ thống cấp cứu lại còn tốt hơn nữa.
Đợt tiêm chủng lần thứ năm chỉ tổ chức 10 điểm tiêm trên toàn địa bàn thành phố.
Để đảm bảo giãn cách, lãnh đạo Bộ Y tế, Bộ Thông tin Truyền thông và lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sẽ chia nhau đến kiểm tra đột xuất công tác tiêm chủng tại mỗi điểm tiêm.
Về cơ bản thì đây là cái công tác mà kiểm tra trước cái đợt tiêm này.
Đợt tiêm này dự kiến là tiêm cũng hơn 1 triệu liều.
Chiều nay là có 10 điểm tiêm trên toàn thành phố.
Mỗi một điểm tiêm thì dự kiến là sẽ có một bàn tiêm.
Cơ bản là công tác mà chuẩn bị cho cái buổi kiểm tra này cũng rất là tốt.
Thì hy vọng là qua cái buổi kiểm tra này thì các cán bộ tham gia tiêm, các cán bộ hỗ trợ.
Sẽ có được cái quy trình tốt hơn, cải tiến được cái quy trình và sẵn sàng cho cái đợt chiến dịch tiêm sắp tới này.
Trong chiều hôm nay và ngày mai, tp hcm sẽ chỉ triển khai tiêm thí điểm.
Tại 10 điểm trên toàn địa bàn thành phố, sau đó sẽ tiến hành tiêm hàng loạt.
Dự kiến từ 2 đến 3 tuần, chậm hơn so với trước đây để đảm bảo giãn cách.
Đồng thời không ảnh hưởng đến việc tập trung nguồn lực vào công tác phòng chống dịch.
Mỗi điểm thực hiện tiêm cho tối đa 120 người trong 10 giờ làm việc trong một ngày.
Với 642 điểm tiêm trên toàn địa bàn thành phố.